Ngày 22 tháng 11 tại Phuket, Thái Lan đã diễn ra phiên họp lần thứ 7 Hội đồng Chánh án ASEAN.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Dẫn đầu đoàn đại biểu Tòa án Nhân dân tối cao Việt Nam tham dự phiên họp.
Tại phiên họp, các chánh án đến từ 10 nước thành viên ASEAN đã phê chuẩn biên bản phiên họp thứ 6.
Hội đồng Chánh án các nước ASEAN tại Singapore ngày 27 tháng 7 năm 2000.
Các chánh án cũng ghi nhận những tiến bộ trong việc phối hợp trong khuôn khổ ASEAN.
Đặc biệt là việc các tòa án thành viên đã tích cực cập nhật thông tin pháp luật và tư pháp quốc gia của mình.
Lên cổng thông tin điện tử tòa án các nước ASEAN.
Phát biểu tại phiên họp, đồng chí Nguyễn Hòa Bình đánh giá cao những đóng góp của Cổng thông tin điện tử Tòa án các nước ASEAN.
Khẳng định Tòa án Nhân dân tối cao Việt Nam với tư cách là một thành viên của Cổng thông tin điện tử Tòa án các nước ASEAN.
Luôn sẵn sàng đóng góp vì thành công chung của cổng, vì một cộng đồng ASEAN gắn kết.
Dựa trên luật lệ, hướng tới người dân và lấy người dân làm trung tâm.
Trong khuôn khổ phiên họp, các chánh án cũng đã xem xét và phê chuẩn một số sáng kiến mới.
Hoàn nghênh Việt Nam đăng cai phiên họp lần thứ 8 Hội đồng Chánh án ASEAN.